Cách xử lý phù hợp với từng trường hợp. Công nghệ của chúng tôi được thiết kế để giúp những hành khách trên máy bay. Họ là đối tượng không được chăm sóc y tế chuyên nghiệp trong một môi trường đặc biệt. Với iBird thì phi hành đoàn có thể xử lý các sự cố y tế một cách cơ bản.

với iber thì phi hành đoàn có thể xử lý các sự cố y tế một cách cơ bản